Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Từ đêm qua đến giờ, khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Có mưa, mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Đến trưa vào chiều trời tạnh giáo hứng sáng, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên ngưỡng 28 ba mươi độ, trời mát mẻ.
Còn với khu vực phía Tây Bắc Bộ, lúc này trời nhiều mây nhưng không mưa.
Sau 8 giờ trời sẽ chuyển nắng, nền nhiệt cao nhất cho ngày hôm nay ở đây.
Sẽ tăng lên ngưỡng 32 ba mươi bốn độ.
Riêng khu vực Sơn La cũng như Hòa Bình vẫn là những nơi có điểm nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ cao 36 37 độ.
Với miền Trung, dưới tác động của khối không khí lạnh yếu, lúc này dọc từ Thanh Hóa.
Trở vào cho đến khu vực Quảng Bình trời đang có mây nhiều.
Mưa thì chỉ xảy ra vài nơi ven biển phía đông, nhưng sương mù thì đang xuất hiện khá nhiều.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp.
Tuy nhiên tình trạng mây nhiều và sương mù dày này sẽ không kéo dài.
Trời sẽ chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Thanh Hóa, Nghệ An duy trì trong khoảng 32 ba mươi bốn độ.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Bình có mức nhiệt là 34 ba mươi năm độ.
Còn ở khu vực từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi nắng sớm.
Nên ngày hôm nay vẫn xảy ra nắng nóng nhưng cường độ không gai gắt.
Mức nhiệt là từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Với khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ cao 32 ba mươi năm độ.
Dự báo nóng ở miền Trung xảy ra nốt ngày hôm nay.
Từ ngày mai sẽ cơ bản chấm dứt.
Còn ở miền Nam, lúc này Tây Nguyên và Nam Bộ trời đã có nắng mạnh từ sớm.
Và sẽ kéo dài đến 18 giờ chiều.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên phổ biến từ 34 đến 36 độ.
Có nơi trên 37 độ, trời nắng nóng diện rộng.
Còn ở khu vực Nam Bộ, miền Đông nóng gắt với mức nhiệt 36 ba mươi bảy độ.
Miền Tây nhiệt độ 35 ba mươi sáu độ.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam cấp.
4, cấp 5. Khu vực giữa của Biển Đông gió hướng đông đến đông nam cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc yếu cấp 3, cấp bốn.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.